Chào quý vị khán giả, ngay sau đây sẽ là các tin tức đáng chú ý.
Mở đầu sẽ là thông tin tại Hà Nội.
Công an huyện Thường Tín thành phố Hà Nội cho biết đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Thuộc Công an tp Hà Nội điều tra làm rõ vụ một thanh niên bị chém đứt lìa chân.
Cơ quan công an xác định vào khoảng 17 h 35 phút ngày 15 tháng 7.
Có hai đối tượng bịt kín mặt, trong đó có một đối tượng mặc áo chống nắng màu đen.
Và một đối tượng mặc áo chống nắng dạng Grab đi trên một xe máy kiểu dáng Honda Way xuất hiện trên đường.
Khi đến đoạn quán trà chanh Suti tại thôn Vân La, xã Hồng Vân, huyện Thường Tín.
Đối tượng ngồi phía sau đã xuống xe dùng hung khí chém đứt lìa chân anh Hà.
Sau khi sự việc xảy ra, nạn nhân đã được người dân đưa đi cấp cứu tại bệnh viện Việt Đức.
Trong tình trạng thương tích nặng. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra và giải quyết theo thẩm quyền.
Liên quan tới hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tại Điện Biên, Công an huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên chủ trì phối hợp với Cục Hải quan tỉnh.
Vừa phá thành công chuyên án bắt một đối tượng và thu 10 bánh heroin và 18 viên ma túy tổng hợp.
Tại khu vực bản Cang, xã Triềng Sơ, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Tổ công tác phối hợp đã bắt quả tăng đối tượng Lầu A Co sinh năm 1995.
chú tệ xã Triềng Sơ, huyện Điện Biên Đông đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu tại chỗ gồm 10 bánh heroin, 18 viên ma túy tổng hợp, một xe máy, một điện thoại di động.
Bước đầu đấu tranh khai thác, Lầu A Co khai nhận mua số ma túy trên của một đối tượng ở Myanmar.
Đang mang đi tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Cũng với hành vi tương tự, đối tượng La Xuân Vinh, 29 tuổi, trú tại phường 4, thành phố Đà Lạt.
Vừa bị công an thành phố Đà Lạt tỉnh Lâm Đồng bắt quả tang vì tàng trữ ma túy.
Đối tượng này từng có tiền án về tội cướp tài sản, giết người.
Trong quá trình tuần tra trên đường Phan Bội Châu, tổ công tác bất ngờ kiểm tra La Xuân Vinh.
Đang điều khiển xe mô tô có nhiều biểu hiện nghi vấn, phát hiện trong người Vinh có một túi ni lông màu đen chứa chất tinh thể màu trắng.
Tại cơ quan công an, Vinh khai nhận bản thân là đối tượng nghiện ma túy và túi ni lông có chứa chất tinh thể màu trắng là ma túy đá mua về để sử dụng.
Ngoài ra đối tượng từng có tiền án về tội cướp tài sản, giết người. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Ngày hôm nay ngày 17 tháng 7, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang đã tống đạt quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với Nguyễn Minh Hoàng, 33 tuổi, tạm trú tại ấp Suối Mây, xã Dương Tơ, tp Phú Quốc về hành vi cướp giật tài sản.
Tại cơ quan điều tra, Hoàng khai nhận vào chiều ngày 15 tháng 7, do cần tiền trả nợ và tiêu xài nên đã nảy sinh ý định chạy xe máy đi cướp giật tài sản.
22 giờ cùng ngày khi đi đến đường Trần Phú, phường Dương Đông, Hoàng đã phát hiện bà Đặng Thị Đăng, 56 tuổi, đang đi đổ rác có đeo dây chuyền vàng.
Hoàng tiếp cận nạn nhân, giả vờ hỏi đường, rồi bất ngờ giật sợi dây chuyền đang đeo trên cổ của bà Đang, rồi tăng ga tẩu thoát.
Sau khi cướp giật tài sản xong, Hoàng về phòng trọ cất giấu. Đến sáng ngày hôm sau, Hoàng đem tài sản đã cướp được đến một tiệm vàng trên đường Nguyễn Trung Trực, phường Dương Đông để bán thì bị phát hiện bắt giữ.
Đối tượng khai nhận trước đó đã từng thực hiện hai vụ cướp giật tài sản khác tại phường Dương Đông cũng với thủ đoạn tương tự.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội vừa triệt xóa ổ nhóm đối tượng chơi bời lêu lỏng gây ra nhiều vụ cướp tài sản vào lúc rạng sáng tại hai địa bàn là huyện Hoài Đức và Quốc Oai với tính chất manh động và táo tợn.
Bên cạnh đó cũng đã thu giữ toàn bộ hung khí gồm tuyếp sắt gắn dao nhọn và dao bầu cùng hai xe máy là phương tiện di chuyển.
Và phóng viên antv.
Đã có phản ánh ngay sau đây.
Năm đối tượng trong ổ nhóm này gồm Lương Tài Thực sinh năm 2006, trú tại xã Thạch Thán, huyện Quốc Oai, Đinh Doãn Phúc sinh năm 2004, Phạm Tuấn Anh sinh năm 2007, Nguyễn Bá Thành sinh năm 2006, cùng trú tại xã Kim Trung, huyện Hoài Đức và Cao Quang Tùng sinh năm 2006, trú tại Trạm Trôi, huyện Hoài Đức.
Vào ngày 16 tháng 7, Công an huyện Ninh Phước, tỉnh Ninh Thuận đang tạm giữ hình sự đối tượng Phạm Văn Thuận, 49 tuổi, ở thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận để điều tra và làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào tháng 5 năm 2022, Phạm Văn Thuận làm quen với gia đình anh Lê Dũng Tiến ở xã Lợi Hải, huyện Thuận Bắc, tỉnh Ninh Thuận, thấy gia đình anh Tiến cần làm hồ sơ đăng ký quyền sử dụng đất.
Nên Thuận đã tự nhận là cán bộ đang công tác tại Bộ Công an, có quen biết với nhiều cán bộ Sở Tài nguyên Môi trường tỉnh Ninh Thuận và lãnh đạo chính quyền xã Lợi Hải.
Tin tưởng Phạm Văn Thuận, anh Tiến đã đưa 3 triệu 500 ngàn đồng theo yêu cầu của Thuận để Thuận lo hồ sơ giấy tờ cho mình.
Sau khoảng 2 tháng, anh Tiến đến Ubnd xã để hỏi về hồ sơ đăng ký đất của mình thì được thông báo là không nhận được hồ sơ nào có liên quan và gọi cho Thuận thì không được.
Lúc này anh Tiến mới biết mình bị lừa nên đã trình báo cơ quan công an.
Qua điều tra cùng với thủ đoạn trên, Phạm Văn Thuận đã lừa đảo chiếm đoạt hơn 8 triệu đồng của một người phụ nữ tại huyện Thuận Bắc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Ninh Phước đang mở rộng điều tra vụ án và đề nghị ai là bị hại của Phạm Văn Thuận thì liên hệ tới công an huyện Ninh Phước, tỉnh Ninh Thuận để trình báo vụ việc.
Thưa quý vị, chỉ là những lao động phổ thông nhưng nhiều người dân ở vùng cao tỉnh Lào Cai được chào mời sang làm việc tại Campuchia với mức lương hàng chục triệu đồng.
Thực tế thì đây chỉ là chiêu trò của những kẻ lừa đảo.
Lợi dụng sự nhẹ dạ cả tin của người dân nhằm mục đích cuối cùng là ép buộc người nhà của họ nộp tiền để chuộc người về.
Phản ánh ngay sau đây tại Lào Cai.
Tin vào lời hứa hẹn của các đối tượng mới quen trên mạng xã hội, thanh niên này đã vượt cả nghìn cây số sang Campuchia với hy vọng đổi đời.
Nhưng việc nhẹ lương cao như lời hứa, thực tế lại là đi dụ dỗ người khác tham gia đánh bạc.
Dù biết bản thân bị sập bẫy lừa đảo nhưng muốn xin nghỉ việc cũng không hề dễ dàng.
Ngoài những trận đòn roi, các đối tượng này còn bắt nạn nhân gọi điện.
Về cho người nhà, chuyển tiền sang mới thả người.
đi cho người mới được về đấy
Xã Quang Kim, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai là địa bàn được ghi nhận có nhiều nạn nhân bị lừa đảo nhất.
Theo lãnh đạo xã thì đã có 85 người bị lừa sang Campuchia.
Hầu hết những người này còn trẻ, thậm chí rất trẻ nên dễ bị các đối tượng lừa đảo lôi kéo.
Thực tế là công dân đi làm thuê thì cũng không báo cho gia đình.
Với gia đình thì gia đình mới biết được rằng là đi làm thuê ở Campuchia.
Thứ hai là công dân không đi không theo đường chính ngạch và không đăng ký.
Do vậy là cũng rất khó khăn trong công tác quản lý của công an xã.
Theo thống kê của Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Lào Cai.
Đến nay có khoảng 200 người trên địa bàn, chủ yếu là ở vùng sâu vùng xa, bị lừa sang Campuchia.
Họ được lập một tài khoản trên mạng xã hội để tiếp tục lừa người khác ở Việt Nam tham gia đánh bạc.
Phải làm việc 12 tiếng mỗi ngày nếu không đạt được số người tham gia.
Họ sẽ bị cộng dồn vào các tháng tiếp theo.
Nếu không chịu nổi áp lực, muốn bỏ việc thì phải gọi người nhà gửi tiền sang để về. Người lao động thì chúng tôi cũng khuyên là hết sức cảnh giác và không nghe theo các cái chiêu trò dụ dỗ và đăng tải ở trên các cái mạng xã hội khi có nhu cầu tìm việc làm và đặc biệt là muốn đi làm việc ở ra nước ngoài thì cần phải tìm đến các cái doanh nghiệp, các cái đơn vị mà được cấp phép.
Không có tiền hoặc không muốn người nhà biết nên còn rất nhiều người mắc kẹt tại Campuchia.
Thời gian càng kéo dài, đồng nghĩa tiền chuộc sau này sẽ càng cao.
Để tránh bị lừa đảo, người dân nên cẩn trọng trước các thông tin tuyển dụng.
Và tìm kiếm việc làm tại các trung tâm uy tín thuộc quản lý của nhà nước, tránh tiền mất tật mang.